Vòng xoay Mỹ Thủy, phường Cát Lái, quận 2 là một trong những điểm đen về tai nạn giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày lưu lượng phương tiện giao thông dày đặc nhưng trật tự giao thông ở đây lại rất phức tạp.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống cũng như là sinh hoạt của người dân.
Vòng xoay Mỹ Thủy, phường Cát Lái, quận 2 là nút giao của nhiều tuyến đường.
Là điểm giao cắt giữa trục đường ra vào cảng Cát Lái, bến phà Cát Lái, đường Đồng Văn Cống.
Nguyễn Thị Định, Võ Chí Công và tuyến đường Vành Đai 2.
Hàng ngày, lưu lượng phương tiện giao thông dày đặc, nhưng trật tự giao thông ở đây lại rất phức tạp.
Thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng. Mỗi lần mà chạy ngang qua.
Dòng xe Vị Thủy này mỗi lần khách gọi là tụi em không dám chạy vô, tại vì xe container nó chạy ẩu quá, với quá đông, với vướng mấy công trình rồi là chạy, mỗi lần chạy qua là kẹt có lúc 1-2 tiếng đồng hồ mới qua được. Bởi vậy tụi em chạy qua đây rất là sợ tai nạn. Mong sao mà nhà nước và các ban lãnh đạo có phương hướng, phương án nào mà giải quyết là cái phương pháp này chứ gây tai nạn nhiều quá.
Với số lượng mỗi ngày từ 17.000 xe ngày đêm ra vào cảng Cát Lái, cao điểm lên đến 19.000 đến 21.000 xe.
Nhiều nhất là xe container, nên vòng xoay Mỹ Thủy thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông và chính quyền địa phương đã tập trung để điều tiết giao thông.
Và triển khai nhiều biện pháp để hạn chế tốc độ.
Nhưng do chế tài xử phạt còn nhẹ nên chưa đủ sức để răn đe. Giờ cao điểm lượng xe rất đông, tôi và các anh giao thông điều tiết.
Đường ra để xe cộ chạy thông thoáng hơn, để không còn tình trạng kẹt xe nguy hiểm cho người dân. Để giảm thiểu ùn tắc giao thông ở khu vực này.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
để xây dựng cầu vượt và hầm chui qua vòng xoay Mỹ Thủy.
Nhưng do tiến độ thi công quá chậm cũng ảnh hưởng rất lớn đến trật tự giao thông.
Và sinh hoạt của người dân trong khu vực.
Cảnh sát quận 2 cũng tích cực ngày đêm nhưng mà xe cộ quá nhiều, khối lượng quá nhiều.
Xe chật, xe chạy hỗn loạn gây tai nạn thường xuyên.
Rồi ở dưới cảng container, các anh ở dưới cảng á, bên cái len Honda.
Nhưng mà các anh ở cảng nó cho xe tải, xe công chạy.
Trở ngại giao thông cho xe Honda.
Mong rằng với sự quan tâm của chính quyền thành phố, sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Tình trạng giao thông hỗn loạn tại vòng xoay Mỹ Thủy sẽ sớm được giải quyết.
Trật tự an toàn giao thông được lập lại.